Kênh CNN tiếp tục phát sóng những thước phim tuyệt đẹp về du lịch Hà Nội.
Theo gói quảng bá 2 triệu đô la Mỹ do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ký hợp tác.
Mời quý vị cùng gặp gỡ với tiến sĩ kiến trúc sư Hoàng Đạo Cương.
Nhân vật chính trong phim quảng cáo 30 giây, Hà Nội, lịch sử, văn hóa, con người.
Để tìm hiểu rõ hơn về những thước phim này.
Những cái cảnh đẹp hay những cái di tích ở Hà Nội xuất hiện trong cái đoạn phim.
Quảng bá về du lịch Hà Nội ngắn trong 30 giây đó.
Do CNN chọn lựa bao gồm những cái công trình có lịch sử lâu đời.
Ví dụ như khu Hoàng Thành hay là những cái ngôi đình, ngôi chùa bình dị hơn.
Nằm trong lòng phố cổ như đình Kim Ngân, đền Bạch Mã.
Nó tạo nên cái nét đặc trưng cho Hà Nội với cái chiều dài về thời gian.
Và những cái dấu vết thời gian thấm đẫm lại.
Trải qua cả quá trình lịch sử và tạo nên cái giá trị cho các công trình kiến trúc.
Hay là các cái di tích ở Hà Nội.
Đây là sản phẩm nằm trong gói quảng bá du lịch Hà Nội.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký kết hợp tác với mạng tin tức.
Truyền hình cáp CNN hồi tháng 12 năm 2016. Dự kiến thực hiện trong 2 năm 2017 và hai nghìn mười tám.
Với tổng chi phí 2 triệu đô la Mỹ.
Các phim phát sóng quảng bá du lịch Hà Nội trên CNN bao gồm 3 phim quảng cáo 30 giây.
Hà Nội trái tim Việt Nam, Hà Nội cái nôi di sản và Hà Nội lịch sử văn hóa con người.
Thời gian phát sóng được chia thành ba đợt, kéo dài từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 23 tháng 12 năm 2018.
Với bốn khu vực phát sóng, bao gồm châu Á Thái Bình Dương, châu Âu và Trung Đông, Bắc Mỹ và Nam Á.
Tổng số lượt phát sóng tối thiểu phim quảng cáo theo quy định hợp đồng là 1.510 lượt.
Tôi nghĩ là cái việc mà thành phố Hà Nội hay sở du lịch.
Có những liên hệ với CNN để làm những cái thước phim quảng bá về du lịch này.
Là một cái cách nhìn rất mới và một cái cách làm rất là hiệu quả.
Để đưa Hà Nội đến đông đảo với các cái vị khách hay những người mà muốn du lịch ở trên thế giới.
Cái điều này làm cho Hà Nội sẽ thu hút được nhiều khách hơn.
Mặc dù là trong những năm gần đây thì đã thu hút được nhiều khách rồi.
Nhưng mà cái việc làm này sẽ làm cho thu hút được nhiều khách hơn nữa.
các bạn có biết đến hà nội
Hà Nội, biết đến Việt Nam và như là một cái điểm nhấn trong cái du lịch ở Đông Nam Á hay ở châu Á.
Phim giới thiệu tới bạn bè quốc tế một Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Với những hình ảnh tuyệt đẹp về cả cảnh quan cũng như đời sống con người.
Tuy ngắn nhưng lồng ghép trong những cảnh quay bao gồm hầu hết những đặc sản của Hà Nội.
Từ tháp rùa Hồ Gươm, phở, cà phê vỉa hè đến giao thông và con người Hà Nội.
Nội dung quảng cáo được phát trên cả hai nền tảng truyền hình và kỹ thuật số.
Như qua máy tính.
Ứng dụng trên các thiết bị cầm tay sẽ góp phần quảng bá một Hà Nội nghìn năm văn hiến tới công chúng trên khắp thế giới.